Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã ra trình diện trước văn phòng Tổng trưởng lý New York ở hạ Manhattan.
Để trả lời thẩm vấn trong khuôn khổ một cuộc điều tra dân sự về hoạt động kinh doanh của gia đình ông.
Tổng trưởng lý New York đang xem xét liệu tập đoàn Trump Organization có thổi phồng các giá trị bất động sản thực.
Nhằm nhận được các khoản vay lớn và hạ thấp giá trị tài sản này để được giảm tiền nộp thuế hay không?
Tuy nhiên, ông Donald Trump đã bác bỏ mọi sai trái và cáo buộc cuộc điều tra của Tổng trưởng lý New York mang động cơ chính trị.
Cuộc thẩm vấn trên diễn ra vài ngày sau khi cơ quan điều tra liên bang FBI đã tiến hành lục soát nhà riêng của ông Trump.
Tại bang Florida trong khuôn khổ cuộc điều tra với những cáo buộc ông đã mang trái phép các tài liệu mật từ Nhà Trắng về đây.
Sau khi rời nhiệm sở vào tháng 1 năm 2020.